Tiếp bà Unity Dow, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Cộng hòa Botswana vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh Bộ trưởng lần đầu tiên đến thăm Việt Nam.
Chuyến thăm này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, đánh dấu lần đầu tiên có việc trao đổi đoàn cấp cao giữa hai nước.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn chính phủ, cá nhân bộ trưởng và nhân dân Botswana.
Đã ủng hộ Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Thủ tướng hoan nghênh hai bên đã ký hiệp định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ.
Thủ tướng tin tưởng văn kiện này sẽ mở đường cho việc tăng cường giao lưu, trao đổi hợp tác giữa hai nước trên tất cả các mặt.
Thủ tướng cũng đề nghị Botswana tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa Việt Nam thâm nhập thị trường Botswana.
Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Botswana cảm ơn chính phủ và nhân dân Việt Nam đã đón tiếp đoàn hết sức nồng hậu.
Bà cho rằng việc hai nước ký hiệp định về miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ có ý nghĩa quan trọng.
Mở ra triển vọng hợp tác mới, tạo thuận lợi cho giao lưu các mặt.
Bộ trưởng Unity Dow nêu rõ, là thành viên của AU, SADC, với uy tín của mình, Botswana sẽ nỗ lực giúp Việt Nam tiếp cận với các nước thành viên.
Cũng như đẩy mạnh hợp tác trong phong trào không liên kết.